Thưa quý vị và các bạn, đẩy nhanh tốc độ khắc phục hậu quả bom mìn, đưa Việt Nam sớm trở thành quốc gia không còn bom mìn, không còn người dân vô tội bị thương vong do bom mìn sau chiến tranh gây ra.
Đó là nhấn mạnh của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam.
Tại hội nghị sơ kết 10 năm thực hiện chương trình hành động quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh ở Việt Nam giai đoạn 2010-2020 và định hướng nhiệm vụ giai đoạn 2021-2025, gọi tắt là chương trình 5.
Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội. Cùng dự có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành địa phương.
Các đại sứ và đại diện các tổ chức quốc tế, tổ chức phi chính phủ tại Việt Nam.
Cả nước hiện vẫn còn 5,6 triệu hecta đất đai bị ô nhiễm bom mìn.
Sau gần nửa thế kỷ kết thúc chiến tranh, Việt Nam vẫn là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề của bom mìn và vật nổ sau chiến tranh.
Với những nỗ lực không mệt mỏi trong suốt những năm qua, chúng ta đã dần thu hẹp được diện tích đất bị ô nhiễm bom mìn, hỗ trợ cho các nạn nhân và mang lại cuộc sống an toàn cho người dân.
Trong nhiều năm qua, Việt Nam đã.
Tích cực chủ động trong công tác khắc phục hậu quả chiến tranh nói chung, hậu quả bom mìn, chất độc da cam nói riêng.
2010-2020 đã triển khai khảo sát và rà phá được gần 500.000 ha đất đai ô nhiễm, phá hủy được hàng trăm nghìn quả bom mìn vật nổ.
Nhiều vùng đất được mệnh danh là đất chết do ô nhiễm bom mìn nay đã hồi sinh.
Số vụ tai nạn bom mìn đã giảm đáng kể.
Nhiều địa phương trong nhiều năm không còn xảy ra tai nạn do bom mìn sau chiến tranh.
Đến nay, hơn 5.000 trường hợp nạn nhân bom mìn và các đối tượng bị ảnh hưởng khác đã được hỗ trợ y tế, dạy nghề, tạo việc làm.
Hàng trăm nghìn người, đặc biệt là trẻ em và người dân ở những vùng bị ô nhiễm bom mìn nặng được tiếp cận với các phương pháp phòng tránh tai nạn bom mìn.
Những kết quả tích cực trên đã mang lại cuộc sống an toàn cho người dân, góp phần quan trọng vào nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước.
Dù vậy, bên cạnh kết quả quan trọng, công tác khắc phục hậu quả bom mìn còn những khó khăn hạn chế, kết quả còn thấp so với yêu cầu đặt ra.
Bom mìn vật nổ do chiến tranh để lại Việt Nam là hiểm họa hàng ngày đối với người dân, là vấn đề nhức nhối của đất nước, gây ra nhiều khó khăn trong sản xuất và đời sống bình thường của nhân dân.
Cản trở sự phát triển bình thường kinh tế xã hội trong bối cảnh khó khăn.
Biểu dương những nỗ lực trong công tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh hơn 10 năm qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc đến chính phủ các nước, các tổ chức quốc tế đã đồng hành cùng Việt Nam trong công tác khắc phục hậu quả chiến tranh nói chung và khắc phục hậu quả bom mìn nói riêng.
Thủ tướng gửi lời chia sẻ tới các địa phương, gia đình phải chịu hậu quả do chiến tranh để lại và nhất là do bom mìn gây ra sau chiến tranh.
Trong thời gian tới, yêu cầu nhiệm vụ khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh là rất nặng nề.
Phải gắn với kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của đất nước, gắn với kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương, từng cấp, nhất là kế hoạch sử dụng đất đai tại các địa phương, nhanh chóng xử lý ô nhiễm bom mìn, làm sạch đất đai để tạo thêm nguồn lực cho phát triển kinh tế xã hội, để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân và xây dựng cái chính sách hỗ trợ tối đa cho những nạn nhân bị ảnh hưởng bởi bom mìn sau chiến tranh.
Khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục tích cực, chủ động, đẩy mạnh hơn nữa công tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh. Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy, là thành viên tích cực, có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Thủ tướng trân trọng đề nghị chính phủ các nước, các tổ chức quốc tế, các nhà tài trợ tiếp tục đồng hành đưa Việt Nam sớm thoát khỏi ảnh hưởng nặng nề của bom mìn do chiến tranh để lại.
Cùng nhau xây dựng lòng tin, chung tay gìn giữ hòa bình, tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác cùng phát triển, đem lại sự an toàn, hạnh phúc cho mọi người dân.
Thưa quý vị, sau hơn 2 ngày làm việc tích cực, trách nhiệm khẩn trương, phiên họp thứ 8 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành các nội dung chương trình đề ra.
Đã bế mạc vào sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tại phiên họp này, về công tác lập pháp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án Luật Cảnh sát cơ động, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Sở hữu trí tuệ.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý cơ quan trình và cơ quan thẩm tra tiếp tục phối hợp chặt chẽ, nâng cao chất lượng các dự án luật này trước khi trình Quốc hội.
Đồng thời khẩn trương chuẩn bị các tài liệu liên quan để thảo luận tại hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sắp tới.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng nhất trí với đề nghị của Chính phủ bổ sung dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm.
2022, trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ ba, thông qua tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội lưu ý Chính phủ cần tập trung làm rõ những vấn đề được cơ quan thẩm tra nêu ra và kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp này để tiếp tục hoàn thiện dự án luật.
Báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp tháng 3 tới trước khi trình Quốc hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 CP chủ trì phiên họp thứ hai của Tổ công tác của Chính phủ thực hiện.
Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Cùng dự phiên họp có Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác và các đồng chí là thành viên của tổ công tác.
Báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả triển khai thực hiện đề án.
Án 06 CP cho thấy, từ hội nghị của chính phủ ngày 18 tháng 1 đến nay, công tác chỉ đạo, triển khai đề án tiếp tục được thực hiện quyết liệt.
Nên mặc dù thời gian nghỉ Tết Nguyên đán dài, nhưng những nhiệm vụ trọng tâm của đề án cơ bản được bảo đảm đúng tiến độ, hoàn thành xong 5 nội dung thuộc đề án.
Đáng chú ý, một số nội dung đã vượt tiến độ đề ra như đã kết nối chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu về bảo hiểm.
Trong quá trình chuẩn bị thực hiện đề án, một số bộ, ban, ngành đã tích cực vào cuộc, bước đầu thực hiện cung cấp một số dịch vụ công liên quan đến cư trú trên cổng dịch vụ công.
Đơn giản hóa một số thủ tục hành chính liên quan đến công tác quản lý cư trú, tinh giản các giấy tờ cần thiết để thực hiện các thủ tục hành chính.
Giảm tối đa thời gian đi lại của công dân, tiết kiệm cho nhà nước kinh phí phục vụ lưu trữ, bảo quản hồ sơ.
Tại phiên họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, việc đảm bảo an ninh, an toàn dữ liệu phải luôn được đặt lên hàng đầu.
Vì vậy, trước khi thực hiện việc kết nối, chia sẻ dữ liệu, phải tiến hành kiểm tra nghiêm ngặt, đảm bảo về độ an toàn thông tin, đường truyền.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mặc dù kết quả bước đầu tích cực, nhưng nhiệm vụ của đề án phía trước còn rất lớn, nhất là những nhiệm vụ trọng tâm, cấp bách.
Đây là cái thời gian rất quan trọng để thực hiện cái đề án này.
Nếu 6 tháng đầu năm nay chúng ta không hoàn thành được thì cái ảnh hưởng chắc chắn là đến những các cái tiến độ, những cái mục tiêu của cả năm đối với đề án là sẽ ảnh hưởng.
Thành ra là chạy đua với thời gian để chúng ta giành được với những cái công việc này.
Đề nghị các bộ ngành thành viên trong tổ công tác cần nêu gương trong xây dựng kế hoạch và triển khai thực hiện các nhiệm vụ của đề án theo chức năng nhiệm vụ đã được giao.
Đề án 06 này có cái phạm vi rộng, triển khai đến các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định thành lập tổ.
Công tác để đôn đốc, hướng dẫn triển khai.
Vì vậy, hơn ai hết, từng bộ ngành là thành viên tổ công tác phải thể hiện tinh thần gương mẫu, thực hiện trước rồi mới đôn đốc các cái bộ ngành địa phương thực hiện tiếp được.
Riêng về phần Bộ Công an thì chúng tôi cũng xác định là cái vai trò gương mẫu đi đầu trong thực hiện.
Và luôn luôn sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành để thực hiện với tinh thần trách nhiệm cao nhất, tất cả vì lợi ích của đất nước, của người dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các thành viên trong tổ công tác thuộc Văn phòng Chính phủ.
Tiếp tục đôn đốc các bộ, ngành, địa phương xây dựng kế hoạch triển khai đề án và thành lập tổ công tác thực hiện đề án theo chỉ đạo của đồng chí Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các thành viên tổ công tác Bộ Y tế khẩn trương phối hợp với Bộ Công an kiểm tra an ninh, an toàn thông tin để kết nối đến sổ sức khỏe điện tử.
Ban hành quy trình sử dụng thẻ căn cước công dân phục vụ người dân khám chữa bệnh, dần thay thế thẻ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Thành viên của tổ công tác thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương chỉ đạo kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chuyển dữ liệu học sinh, giáo viên để phục vụ kỳ thi đại học sắp tới và phục vụ việc kiểm soát học sinh đi học, đảm bảo điều kiện phòng chống dịch.
Thành viên tổ công tác thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương chỉ đạo kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu quốc gia về đăng ký doanh nghiệp.
Thành viên tổ công tác thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo việc kết nối cơ sở dữ liệu về an sinh xã hội, dữ liệu về trẻ em với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư theo đúng tiến độ.
Tiến tới kết nối cả ba nhóm dữ liệu trẻ em, lao động việc làm và an sinh xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội thảo về xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà khoa học, các đại biểu đại diện cho các cơ quan chức năng có nhiệm vụ liên quan đã nêu các ý kiến quan trọng và tâm huyết.
Trong đó đánh giá và khẳng định về việc nghiên cứu, xây dựng đề án là đặc biệt quan trọng. Sản phẩm của đề án là chỉ thị của Bộ Chính trị, nếu được ban hành là phù hợp và vô cùng cần thiết.
Nhằm cụ thể hóa chủ trương đã được Đại hội 13 của Đảng thông qua về nội dung nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác Đảng, công tác chính trị trong quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân vững mạnh về chính trị, làm nòng cốt trong sự nghiệp quốc phòng an ninh, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đồng thời, thông qua các ý kiến phát biểu cũng đã làm rõ thêm và sáng tỏ hơn về chủ đề tên gọi, bố cục về nội dung, khái niệm về thuật ngữ, từ, cụm từ có chứa ẩn về nội dung, nội hàm của văn bản dự thảo.
Trao đổi, cung cấp thêm những tư liệu, nguồn tài liệu, kinh nghiệm, trải nghiệm và một số tư duy về tầm nhìn, định hướng có liên quan nhằm góp ý, bổ sung, chỉnh sửa đến nội dung trích yếu, nội hàm văn bản.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, đánh giá cao ý kiến các đại biểu và yêu cầu các đơn vị tham gia cần tiếp thu tối đa có chọn lọc, khẩn trương chỉnh sửa, bổ sung hoàn chỉnh văn bản dự thảo theo đúng kế hoạch, lộ trình.
Vào sáng ngày 17 tháng 2, hòa trong không khí háo hức của Ngày hội Tòng quân trên cả nước, đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tham dự lễ giao nhận.
Tân Binh trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh và tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Công tác tuyển quân năm 2022 diễn ra trong điều kiện hết sức khó khăn do dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, nhờ làm tốt công tác tuyển chọn nên năm nay công dân phục vụ có thời hạn trong Công an Nhân dân đảm bảo đủ chỉ tiêu và có số lượng, chất lượng cao hơn những năm trước.
Cụ thể, năm 2022, Công an Hà Tĩnh tuyển chọn 255 công dân lên đường thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân, trong đó tuyển cho Công an tỉnh là 175.
Các đơn vị thuộc bộ là 80. Trước thời điểm lên đường thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng, các tân binh mang trong mình niềm vinh dự tự hào.
Xen lẫn bồi hồi xúc động khi được đứng vào hàng ngũ lực lượng công an nhân dân. Là một người con của quê hương Cẩm Xuyên, tôi cảm thấy rất tự hào và vinh dự khi được Đảng và chính quyền tin tưởng lựa chọn giao nhiệm vụ lên đường.
Trong hàng ngũ của Công an nhân dân. Những công dân lên đường thực hiện nghĩa vụ.
Công an Nhân dân.
Năm nay đều có đủ các tiêu chuẩn về chính trị, đạo đức, sức khỏe, trình độ học vấn.
Và các quy định khác của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo sẵn sàng nhận và hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ, hoàn thành 100% chỉ tiêu tỉnh giao, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
đáp ứng yêu cầu sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tôi đề nghị Công an tỉnh Hà Tĩnh, các đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục Quản lý trại giam cơ sở giáo dục trường giáo dưỡng và các đơn vị liên quan tiếp tục phối hợp.
Với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức đoàn thể và nhân dân địa phương.
Thực hiện tốt chính sách hậu phương, tiếp tục động viên, chăm lo, giúp đỡ kịp thời và thiết thực.
Đối với các gia đình tân binh và các đồng chí tân binh tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Để người tại ngũ an tâm thực hiện tốt nhiệm vụ của mình.
Với tinh thần khẩn trương, nghiêm túc, buổi lễ giao nhận quân năm 2022.
Tại Công an tỉnh Hà Tĩnh đã diễn ra thành công tốt đẹp, đảm bảo chặt chẽ.
Từ việc giao nhận hồ sơ đến bàn giao từng công dân về các đơn vị nhanh gọn, an toàn, đúng quy định phòng chống dịch.
Các tân binh lên xe về đơn vị, phấn khởi tự hào tiếp bước truyền thống cách mạng.
Ra sức phấn đấu, học tập và rèn luyện trong môi trường công an nhân dân.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Đắk Nông.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, biểu dương những kết quả đạt được.
Của lực lượng công an tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong năm 2021, đồng thời đánh giá cao sự chủ động.
Của công an tỉnh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác hậu cần, kỹ thuật và phòng chống dịch tại địa phương.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu cán bộ chiến sĩ công an Đắk Nông tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Bám sát, triển khai hiệu quả các chủ trương, kế hoạch chỉ đạo, mục tiêu mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đề ra.
Tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, chủ động tham mưu với tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh tiếp tục có giải pháp ứng phó linh hoạt, an toàn với dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng yêu cầu Công an tỉnh cần chủ động dự báo, đánh giá tình hình, phát hiện sớm các vấn đề nảy sinh có nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Từ đó tham mưu, đề xuất Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai các chủ trương, biện pháp giải quyết, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Phát huy hơn nữa vai trò nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm, triển khai hiệu quả các chương trình kế hoạch về phòng chống tội phạm.
Kiên quyết tấn công, chấn áp mạnh, xử lý nghiêm minh, đúng pháp luật, góp phần kiềm giảm tội phạm, vi phạm pháp luật, không để tội phạm lộng hành.
Hình thành các băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen, bảo đảm trật tự, kỷ cương, cuộc sống bình yên và an toàn cho nhân dân.
Thưa quý vị.
Từ năm 2009 cho đến tháng 12 năm
Cả nước xảy ra hơn 361.600 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết hơn 113.000 người.
Và đáng chú ý, nguyên nhân gây tai nạn giao thông do lỗi chủ quan của người tham gia giao thông chiếm đến 90% số vụ.
Thực trạng đó khiến dư luận đặt ra những câu hỏi băn khoăn về chất lượng đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe cho người điều khiển phương tiện giao thông.
Khi mà thời gian gần đây, thông tin về các vụ việc mua bán bằng lái xe giả, dịch vụ nhận làm bằng lái xe tràn lan trên mạng xã hội.
Vâng, thẩm quyền quản lý đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe nên được giao cho Bộ Công an để thống nhất quản lý về phương tiện và người tham gia giao thông.
Quản lý hành vi chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông một cách xuyên suốt, chặt chẽ từ khâu đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe và sau khi được cấp giấy phép lái xe.
Đây được xem là một trong những giải pháp cốt lõi để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cũng như nâng cao ý thức của từng người dân trong việc chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong quá trình làm bằng lái xe giả cho bạn thì chúng tôi luôn giữ bí mật và xóa những thông tin cá nhân của bạn khi đã làm xong bằng lái xe.
Chuyên nhận làm bằng lái xe giá rẻ với chất lượng phôi gốc 100% của Sở Giao thông Vận tải.
Mua bằng lái xe không cần cọc, nhận bằng kiểm tra hài lòng mới thanh toán.
Có bằng lái nhanh nếu cần gấp, đảm bảo nhanh chóng, uy tín, bảo mật.
và đúng tiến độ.
Tràn lan những thông tin quảng cáo về dịch vụ làm bằng lái xe giả một cách công khai trên mạng xã hội.
Chỉ cần bỏ ra vài triệu đồng, sau 7 đến 10 ngày đã có thể có trong tay một bằng lái xe.
Và thực tế, thời gian vừa qua, lực lượng công an các địa phương đã phát hiện, triệt xóa nhiều đường dây mua bán, làm giả giấy phép lái xe với thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Trên mạng xã hội thì nó cũng đăng lên là cấp giấy phép không.
Không cần phải có mặt mà người ta cũng có thể cấp được.
Giấy phép lái xe thì thường là bằng giả nhiều.
Nên là cái này thì cũng đề xuất cho Bộ Công an để kiểm tra và rà soát được những cái đối tượng này.
Rất khó khăn có thể xác minh được là giấy phép lái xe thật hay giả.
Bởi vì là phải bằng các công tác nghiệp vụ, các máy móc mới có thể xác minh được.
Bằng mắt thường thì hầu như anh em trên đường thì không thể xác minh được.
Các phương tiện thông tin đại chúng cũng nêu vấn đề cái tình trạng là mua bán bằng giả lái xe.
Về cái tai nạn giao thông ngày khủng khiếp.
Và theo tôi được biết là qua cái điều tra là khoảng 90% là cái lỗi vi phạm giao thông ấy.
Là thuộc về cái kiến thức của lái xe, thuộc về lái xe.
Chỉ khoảng 10% là thuộc về đường xá và thuộc về phương tiện.
Như vậy cái lỗi vi phạm giao thông chủ yếu là của người anh lái xe.
Việc đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe hiện nay giao cho Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ lại giao cho Bộ Công an.
Thực tế mỗi năm, phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương lại lưu giữ hàng trăm hồ sơ.
Liên quan đến tạm giữ, tước giấy phép lái xe bị tồn đọng mà người vi phạm không đến xử lý.
Nguyên nhân là bởi mức tiền xử phạt vi phạm giao thông cao, trong khi thủ tục cấp lại giấy phép lái xe.
Tại Sở Giao thông Vận tải khá đơn giản, lệ phí thấp.
Vì vậy, người vi phạm không đến thực hiện quyết định xử phạt mà khai báo gian dối, mất giấy phép lái xe để được cấp lại.
Như vậy, bất cập không chỉ đối với việc cấp giấy phép lái xe mà việc quản lý sau sát hạch, cấp giấy phép.
Cũng cần phải chặt chẽ, thống nhất hơn.
Tước giấy phép lái xe thì lực lượng công an phải tiến hành thông báo cho phía cơ quan cấp.
Cụ thể là bên ngành giao thông là những cái đơn vị mà quản lý cho lái xe để người ta tránh trường hợp người ta cấp lại.
Tuy nhiên là có nhiều trường hợp thì lái xe cũng khai báo gian dối để được cấp lại giấy phép lái xe.
Trong khi giấy phép lái xe đang bị tước.
Và cái này thì trên thực tế là sự kết nối giữa hai ngành là cũng chưa có những cái thống nhất.
Nên dẫn đến cái việc mà quản lý là cũng rất là nhiều khó khăn.
Người ta thống kê thì người ta thấy là chỉ có 1,5% hoặc là có 1,75% là có hồi âm lại thôi.
Còn lại là không có hồi âm.
Không có hồi âm thì như thế có nghĩa là tức là cái mối liên kết giữa giữa hai sở các địa phương là.
Nó lỏng lẻo cho nên mới xảy ra tình trạng tức là cái người mà vi phạm luật lệ giao thông.
Thì bị phòng cảnh sát giao thông người ta giữ lại giấy phép rồi.
Thế nhưng mà bên này khai là mất giấy phép lái xe thì bên sở giao thông vẫn cho thi lại và cấp bằng lại.
Do vậy Bộ Công an cũng nghiên cứu và đề nghị là chuyển chức năng nhiệm vụ về.
Để nó phù hợp với chức năng nhiệm vụ các bộ ngành.
Đặc biệt là nó có quá trình thực hiện nó đạt hiệu quả cao nhất.
Liên thông dữ liệu và đảm bảo được cái quá trình.
Quản lý sau sát hạch tốt nhất để phục vụ làm sao góp phần đảm bảo.
Cái trật tự giao thông nó an toàn và nó phục vụ tốt cái công tác quản lý nhà nước.
Nhiều ý kiến cho rằng việc chuyển chức năng quản lý nhà nước về đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Cho Bộ Công an là phù hợp và đáp ứng đòi hỏi của thực tiễn công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ngành công an có thuận lợi trong việc sử dụng kết nối hệ thống dữ liệu về xử phạt vi phạm.
Tai nạn giao thông, đăng ký phương tiện.
Đây là cơ sở để quản lý người lái xe, áp dụng các chế tài xử phạt vi phạm hành chính.
Bảo đảm chính xác, khách quan, thống nhất, không bỏ lọt vi phạm và xem xét tình tiết tăng nặng.
Đối với các trường hợp vi phạm nhiều lần, tái phạm trên toàn quốc.
Giao bên công an người ta làm chặt chẽ hơn.
Chứ không phải cứ để bên chỗ giao thông làm nhiều lúc là không chặt chẽ.
Mua bán các kiểu bằng cấp thế này thế kia đấy.
yêu cầu bên công an làm nó chặt chẽ hơn làm sâu sắc hơn
Chính vì cái dự luật chưa được ban hành.
Cho nên là nó sẽ xảy ra cái sự chồng chéo.
Chưa không rõ ràng giữa lực lượng công an với lực lượng giao thông.
Đây là một cái điểm mà có thể nói là chúng tôi nhìn thấy rất rõ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì nó chồng chéo rồi là nó xác định trách nhiệm nó không rõ ràng.
Nếu mà chuyển cái việc sát hạch và cấp bằng lái xe cho ngành công an thì chúng tôi thấy rất là phù hợp.
Bởi vì là nó có.
Cái sự thống nhất.
Thống nhất giữa cấp bằng, quản lý sát hạch, quản lý cấp bằng và xử lý vi phạm và quản lý sau này.
Và có thể nói thực tiễn cũng chỉ ra rằng tội phạm và vi phạm pháp luật xảy ra trên môi trường giao thông là rất lớn.
Vì vậy mà giao cho công an là một cái lực lượng vũ trang có cái chức năng bảo vệ trật tự an toàn xã hội.
Thì tôi nghĩ rằng là kết hợp cả hai cái là phù hợp và rất là hợp lý.
Để làm cho cái quá trình quản lý con người nó tốt hơn, nó an ninh hơn.
Một cơ quan thực hiện nhiều việc và một việc chỉ giao cho một cơ quan chủ trì thực hiện và chịu trách nhiệm chính.
Phát huy nguyên tắc này, yêu cầu thống nhất cơ quan quản lý nhà nước trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông là đòi hỏi của thực tiễn quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Việc thay đổi cơ quan quản lý là Bộ Công an không gây xáo trộn đến các cơ sở đào tạo, trung tâm sát hạch lái xe đang hoạt động.
Bởi luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cũng xác định đào tạo, sát hạch lái xe là một ngành nghề kinh doanh có điều kiện theo quy định của pháp luật.
Nhà nước không can thiệp vào hoạt động kinh doanh của các cơ sở đào tạo.